Thưa quý vị, liên quan đến một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng gây chết người xảy ra trên địa bàn.
Được biết vụ tai nạn giao thông đã xảy ra 2 tháng nhưng đến nay vẫn chưa có người nhà đến nhận.
Do đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 12 tp hcm đã phát thông tin tìm người thân cho nạn nhân.
Khoảng 1 giờ 35 phút sáng ngày 31 tháng 5, tài xế sinh năm 1982 quê Tây Ninh.
Điều khiển xe container lưu thông trên đường Trường Chinh, hướng từ hầm chui An Sương về cầu Tham Lương.
Khi đến đoạn qua chợ Lạc Quang thì xảy ra tai nạn với một nam thanh niên đi bộ chưa rõ lai lịch.
Đang đi từ lề phải sang lề trái đường Trường Chinh.
Hậu quả tai nạn làm cho nam thanh niên này tử vong tại hiện trường.
Công an quận 12 sau đó đã tới khám nghiệm hiện trường, trích xuất camera để làm rõ nguyên nhân tai nạn.
Thời điểm xảy ra vụ việc, nạn nhân mặc quần sót cởi trần, trên người không có giấy tờ tùy thân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 12 đề nghị thân nhân của nam thanh niên nói trên.
Nhanh chóng liên hệ công an quận 12 hoặc ai trực tiếp chứng kiến biết những thông tin có liên quan đến vụ tai nạn trên.
Vui lòng cung cấp cho đồng chí Huỳnh Thanh Xuân, Công an quận 12, số 345 đường Trương Thị Hoa, phường Tân Thế Hiệp, quận 12.
số điện thoại hai mươi tám ba trăm tám mươi chín mười bảy nghìn bốn trăm bảy mươi năm hoặc chín trăm linh sáu ba trăm bốn mươi một tám trăm ba mươi